Trong khi thu nhập người làm chè đang giảm dần, thì thu nhập của hàng trăm hộ trồng chè ở xã Mỹ Bằng, Mỹ Lâm, Phú Lâm và huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang vẫn tăng bình quân từ 40.
Doanh nghiệp cũng có lợi lớn bởi thị trường được mở rộng nhờ nguồn nguyên liệu bảo đảm chất lượng và giá trị sản phẩm được nâng cao.
Đó chính là thành quả sau 2 năm áp dụng mô hình liên kết mới trong sản xuất giữa các hộ trồng chè ở huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang với công ty cổ phần chè Mỹ Lâm.
Mô hình mới dựa trên việc hình thành các đội sản xuất, mỗi đội sản xuất sẽ quản lý từ 40 đến 50 hectare chè.
Trong đó, đội trưởng là người do công ty cử, chịu trách nhiệm điều hành chung, kiêm giao nhận sản phẩm.
Đội phó do các hộ dân có liên kết với công ty bầu ra chịu trách nhiệm giám sát sâu bệnh, kỹ thuật nông nghiệp, cấp phát vật tư và ghi chép sản lượng.
Đây là mô hình đầu tiên và duy nhất của cả nước cho đến nay đang mang lại hiệu quả kinh tế cao cho các hộ trồng chè ở Yên Sơn.
Cái mô hình mới thì bà con không phải lo về cái việc là kể cả về sâu bệnh, đầu tư là công ty có tổ bón phân, có tổ phun thuốc, có tổ cắt chè.
Thì tất cả những cái tổ đấy khi làm ở diện rộng thì cái giá thành nó sẽ rẻ, thì từ đó nó sẽ tăng cái lợi nhuận.
Gia đình ông Vũ Văn Phương ở thôn Quyết Thắng, xã Mỹ Bằng có 8.000 m hai đất trồng chè, đã tham gia mô hình liên kết mới từ năm 2000.
Gia đình ông được phân công những công việc cụ thể như vệ sinh vườn chè.
Làm cỏ, cào, lấp đất trước và sau khi bón phân, cắt, thu hái chè, bảo vệ vườn chè, duy trì hàng rào thực vật, thảm cỏ và cây bóng mát.
Suất nào mà tham gia cái mô hình này thì là công ty hỗ trợ không những về khoa học kỹ thuật này, về đầu tư này, và hai là cả giá cả.
Thì trong cái mô hình này thì công ty hỗ trợ rất nhiều nên đời sống của bà con nhân dân của trong thôn là ổn định.
Và có thu nhập cao. Đấy là so với những cái năm trước mình làm chè, và hai cái là mình tham gia vào mô hình này thì nó được rất nhiều cái lợi ích cho bà con nhân dân.
Theo mô hình liên kết sản xuất mới, sản phẩm chè của mô hình sản xuất mới thu về vượt trội về cả mẫu mã và chất lượng.
Đồng thời mô hình mới còn xây dựng được tính cộng đồng, đoàn kết và tác phong công nghiệp cho người nông dân.
Hiện nay công ty đã áp dụng mô hình mới này với 250 hộ nhận khoán trên diện tích 200 hectare chè.
Dự kiến đến năm 2018, công ty sẽ tiến tới áp dụng mô hình này trên toàn bộ diện tích đất của các hộ nhận khoán với công ty trước đây.
Trước đây thì khi hộ gia đình là phải trực tiếp làm toàn bộ mọi công việc và sản phẩm cuối cùng công ty chỉ thu mua là sản phẩm chè cuối cùng.
So với cái hình thức liên kết sản xuất mới này thì qua thu nhập và đánh giá của.
Của người làm chè thì tăng. Trước đây bình quân nếu 1 hecta chè của một hộ gia đình làm thì chỉ được thu nhập bình quân là khoảng 30 đến 35 triệu.
Mà qua đánh giá thì vừa rồi là chúng tôi đánh giá là lên khoảng 140 đến 150%, tức là hộ gia đình nếu nhận 1 hecta chè có thể thu nhập lên đến 60 triệu.
Mô hình liên kết sản xuất mới giữa công ty cổ phần chè Mỹ Lâm và các hộ dân ở Yên Sơn là mô hình lần đầu tiên áp dụng trong cả nước.
Được lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá cao.
Mô hình đã nâng cao giá trị bền vững của cây chè, nâng cao thu nhập cho nông dân, phù hợp với xu hướng dịch chuyển lao động từ nông nghiệp sang công nghiệp.
Đây là mô hình cần được nhân rộng không chỉ Tuyên Quang mà còn trong phạm vi cả nước.